Chuẩn bị năm học mới 2019-2020, ngành giáo dục và đào tạo thành phố Hà Nội quyết tâm ngăn chặn hiện tượng lạm thu.
Bằng việc tăng trách nhiệm, tăng chế tài để xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cho biết, trên cơ sở chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Năm học 2019-2020, trường học nào vi phạm về công tác thu chi sẽ bị xử lý nghiêm khắc theo quy định của ngành và pháp luật.
Tất cả những trường sai phạm sẽ bị yêu cầu trả cho phụ huynh học sinh những khoản thu sai.
Về xử lý trách nhiệm thì đã có quy định trong ngành, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội sẽ xử lý nghiêm.
Không loại trừ bất kỳ trường hợp nào sai phạm mà không bị xử lý.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cũng cho biết, sở sẽ không tổ chức đi kiểm tra công tác thu chi đầu năm học.
Theo các đoàn như mọi năm, mà cứ phát hiện sai phạm thì sẽ xử lý ngay.
Sở cũng yêu cầu các trường công khai minh bạch tất cả các khoản thu chi theo quy định.